Hôm nay 25 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết quy chế phối hợp công tác giữa Văn phòng Chủ tịch nước.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trong đó trọng tâm là xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chăm lo đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Dự lễ ký kết có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Quy chế phối hợp giữa Văn phòng Chủ tịch nước và Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tập trung vào xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, giám sát phản biện xã hội.
Tổng hợp xử lý ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn ghi nhận kết quả phối hợp giữa hai cơ quan trong năm vừa qua.
Đã tích cực phối hợp các hoạt động tri ân người có công, kịp thời thăm hỏi, động viên.
Ủng hộ người dân bị thiệt hại do thiên tai bão lũ, tuyên truyền nhân dân nâng cao ý thức pháp luật.
Phát huy dân chủ, tham gia xây dựng Đảng, nhà nước trong sạch vững mạnh.
Khẳng định công tác phối hợp trong giai đoạn tới đòi hỏi cần chặt chẽ hơn.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị cần tăng cường phát huy dân chủ trong đời sống xã hội.
Lắng nghe ý kiến nhân dân, chăm lo tốt hơn đời sống vật chất và tinh thần cho các tầng lớp nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.